Chợ hoa Tết Quảng An và chợ Đào Quất Nhật Tân là địa điểm buôn bán các loại cây cảnh lớn nhất thành phố Hà Nội.
Mỗi ngày khu vực này thu hút hàng triệu lượt du khách qua lại khiến tình trạng giao thông, an ninh trật tự luôn căng thẳng.
Trước thực trạng này, Công an quận Tây Hồ đã triển khai những giải pháp điều tiết, phân luồng và túc trực 24 trên 24 giờ tại các điểm nóng giao thông.
Nhờ đó, tình trạng giao thông Tết Đinh Dậu năm nay đã được cải thiện đáng kể.
Những hàng rào sắt được dựng lên dọc tuyến đường Âu Cơ, Nghi Tàm, quận Tây Hồ.
Người đi đường không thể dừng xe mua hàng như mọi năm.
Cứ mỗi dịp Tết đến, khu vực này trở thành điểm bán đào, quất và các loại cây cảnh trang trí Tết nên luôn tập trung hàng triệu lượt người qua lại mỗi ngày.
Năm nay, ngay từ rằm tháng Chạp, Công an quận Tây Hồ đã thiết lập hệ thống rào chắn này.
Nhờ đó, tình hình giao thông khu vực chợ hoa Quảng An và chợ cây cảnh Nhật Tân được cải thiện đáng kể.
Chúng tôi đã xây dựng kế hoạch và cắm chốt trên các địa bàn từ đầu chợ, cửa vào và cửa ra trên dọc tuyến đường phố Âu Cơ.
Chúng tôi đã cắm chốt 24/24 và trực tiếp chỉ huy công an phường phải có mặt để kiểm tra, đôn đốc và trực tiếp làm cùng với cán bộ chiến sĩ.
Ngoài các khu vực chợ Tết, trên địa bàn quận Tây Hồ cũng có các điểm lễ hội tập trung đông du khách đi lễ đầu năm như phủ Tây Hồ.
Điều này gây không ít áp lực cho lực lượng công an và chính quyền quận.
Để đảm bảo thực hiện nhiệm vụ giữ gìn an ninh trật tự người dân ăn Tết, 100% quân số với hơn 480 cán bộ, chiến sĩ công an quận Tây Hồ đã được yêu cầu trực ngày 30 Tết.
Những ngày giáp Tết và sau Tết luôn có 50% quân số túc trực, số còn lại luôn sẵn sàng nhận nhiệm vụ khi cần thiết.
Hàng năm thì với địa bàn Tây Hồ thì có hàng triệu lượt khách thập phương đến du xuân cũng như là du lịch tâm linh, đòi hỏi cái sự đảm bảo an ninh trật tự rất lớn.
Yêu cầu lực lượng công an quận phải xây dựng những phương án, kế hoạch để bảo vệ tuyệt đối an toàn cho nhân dân du xuân đón Tết.
Công an quận Tây Hồ đã xây dựng hai phương án, ba kế hoạch để đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị.
Vệ sinh môi trường và đặc biệt là công tác đảm bảo an ninh trật tự trong địa bàn của quận Tây Hồ trong dịp đầu năm.
Ủy ban dân quận cũng đã giao cho công an quận về tổ chức thực hiện cái đảm bảo trật tự an ninh trên địa bàn quận, cũng như là giao cho các ngành, mặt trận Tổ quốc, các đoàn thể thuộc quận phối hợp.
Chủ động phối hợp với công an quận để tổ chức tuyên truyền, thực hiện các công tác đảm bảo an ninh trên địa bàn của quận Tây Hồ.
Dòng người vẫn hối hả để chuẩn bị một cái Tết đầy đủ cho gia đình mình. Thế nhưng họ càng vội thì giao thông càng hỗn loạn.
Với những chiến sĩ công an, các dịp lễ Tết luôn là thời điểm áp lực công việc căng thẳng nhất và vì nhiệm vụ, họ phải gác lại chuyện gia đình để chăm lo cho hàng nghìn gia đình khác.